Trong chuyến công du Việt Nam của bà Ellen Trane Nørby, Bộ trưởng Bộ Y tế Đan Mạch tới Việt Nam.
Nhằm thắt chặt quan hệ hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực y tế.
Chiều nay, Bộ trưởng đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Thái Bình.
Để tìm hiểu thêm về thực trạng của các cơ sở y tế tuyến dưới.
Bộ trưởng đã ghé thăm trạm y tế xã Bách Thuận, một trong số 30 trạm y tế xã thí điểm.
Trong khuôn khổ dự án hợp tác chiến lược ngành về sức khỏe giữa Việt Nam và Đan Mạch.
Triển khai tại tỉnh Thái Bình.
Dự án được triển khai tại xã Bách Thuận cũng như các xã khác trong địa bàn tỉnh.
Thì rất là thuận lợi cho bà con nhân dân, đặc biệt là những bệnh nhân mắc bệnh mãn tính không lây.
Được tiếp cận dự án và cũng như dự án mà được triển khai thì bà con nhân dân hàng tháng sẽ không phải.
Đặc biệt những bệnh nhân mãn tính, mắc bệnh mãn tính không lây thì sẽ không phải đến các bệnh viện tuyến huyện.
Hoặc tuyến tỉnh để làm các xét nghiệm và lấy thuốc bảo hiểm.

Cũng rất mong là dự án sớm được triển khai tại trạm y tế xã Bách Thuận cũng như các xã khác trên địa bàn tỉnh.
Cũng nhân dịp này đã diễn ra lễ ký kết chương trình hợp tác nghiên cứu giữa Trường Đại học Y Dược Thái Bình.
Và trường Đại học Copenhagen, Đan Mạch.
Đoàn công tác Bộ Y tế Đan Mạch cũng tham gia vào buổi tập huấn dành cho tổ đào tạo nòng cốt.
Thuộc dự án y tế hợp tác ngành chiến lược Việt Nam và Đan Mạch tại tỉnh Thái Bình.
Đây là dự án nhằm góp phần hỗ trợ, cải thiện việc điều trị các bệnh không lây nhiễm.
Một thách thức của nền y tế Việt Nam cũng như trên toàn cầu.
Dự án dự kiến sẽ được triển khai trong 2 năm rưỡi và chúng tôi sẽ mở rộng ra các tỉnh thành khác vào năm tới.
Chúng tôi có khoảng 40 giảng viên và những giảng viên trong buổi tập huấn hôm nay đều đã được tập huấn trước đó tại Đan Mạch.
Được đào tạo những kiến thức và kỹ năng chuyên sâu về phòng chống, điều trị những bệnh mãn tính không lây.
Trước hết chúng tôi muốn ngăn chặn tình trạng gia tăng của bệnh này.
Sau đó là hạn chế sự phát triển của chúng, đồng thời giúp đỡ những người dân nơi đây được khám chữa tại chính những cơ sở y tế địa phương mà không cần phải di chuyển lên các bệnh viện trung ương.
Kết thúc chuyến làm việc tại Thái Bình, Bộ trưởng Y tế Đan Mạch đã bày tỏ vui mừng, mong muốn và tin tưởng rằng công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu tại y tế cơ sở sẽ phát triển mạnh mẽ tại Việt Nam, là nền móng vững chắc cho sự hợp tác phát triển y tế giữa hai nước.